Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều ngày qua, Hà Nội phát hiện những ca bệnh đi từ vùng có dịch trở về.
Đặc biệt có ca bệnh, lịch trình di chuyển phức tạp, không tuân thủ đúng quy định, khiến nhiều người hoang mang.
Theo công bố số ca từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, tính từ ngày 11 tháng 10 đến nay.
Sau khi Hà Nội thông báo bỏ quy định cách ly tập trung người đi từ vùng có dịch trở về.
Hà Nội đã ghi nhận nhiều ca bệnh có liên quan đến chùm ca bệnh này.
Trước số ca nhiễm mới được phát hiện, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đánh giá.
Việc Hà Nội có thể xuất hiện ca bệnh là điều đã được dự báo từ trước.
Không chỉ Hà Nội mà các tỉnh khác cũng cần xác định chúng ta sống chung cùng dịch.
Đối với việc xuất hiện ca bệnh đặc biệt, những ca chưa tiêm vaccine từ vùng dịch trở về.
Sẽ có nguy cơ lây lan nếu không thực hiện tốt 5K và cách ly tại nhà.
Những trường hợp này sẽ ảnh hưởng đến trẻ em, người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Như vậy rất có thể sẽ tạo thành chuỗi lây nhiễm những trường hợp chưa tiêm vaccine.
Hay người đã tiêm nhưng sức đề kháng yếu, người cao tuổi cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, khó có khả năng bùng phát mạnh như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Bởi thủ đô đã triển khai gần 100% tiêm mũi 1, 50 60% tiêm mũi 2 cho người trên 18 tuổi.
Phó giáo sư Nga đánh giá.
Ngoài ra, theo ông Nga, việc mở cửa bình thường mới có thể bùng phát cụm lây nhiễm.
Nhưng không đe dọa đến công tác phòng chống dịch tại Hà Nội.
Theo ông Nga cho biết, những trường hợp từ vùng có dịch trở về phải tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Nếu ai vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chính quyền thành phố cần giám sát chặt chẽ những người từ khu vực khác đi đến.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, Bộ Y tế cho biết.
Hà Nội luôn tiềm ẩn nguy cơ khi người dân từ các vùng có dịch đổ về, xác suất có nhiều ca nhiễm.
Theo ông Trần Đắc Phu, quan trọng nhất là trường hợp nào từ vùng dịch trở về phải theo dõi giám sát, xét nghiệm ngay.
Nếu có ca dương tính với SARS-CoV-2, chính quyền địa phương phải nhanh chóng khoanh vùng, cách ly, truy vết và dập dịch.
Không để lây lan ra cộng đồng.
Chúng ta đang hướng đến việc mở cửa, chuyển trạng thái bình thường mới.
Nếu người dân không có ý thức thì rất nguy hiểm.
Những ai về từ các địa phương có dịch phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc, không đến chỗ đông người.
Cũng theo Phó Giáo sư Nguyễn Huy Nga, chính quyền đã tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Khi không bắt buộc cách ly tập trung, nên cũng mong mọi người cần nâng cao ý thức chấp hành.
Tại Hà Nội hiện chưa ghi nhận ca nhiễm nào không rõ nguồn lây.
Tuy nhiên những ca thứ phát như ca từ tp hcm hay nơi khác về.
Lây cho người nhà hoặc những người tiếp xúc sẽ nguy hiểm.
Điều này rất cần ý thức chủ động của người dân, vì hiện nay vẫn có trường hợp xác minh dịch tễ bị lọt.
Về địa phương không khai báo y tế, đến khi có triệu chứng, có bệnh mới đi khai báo.
Thì đó là những người có nguy cơ.
Chính vì thế, mọi người khi từ khu vực khác trở về địa phương.
Cần khai báo y tế, cách ly tại nhà ngay để chính quyền giám sát.
Điều này sẽ tránh lây lan cho chính người nhà mình và cộng đồng.
Đối với trường hợp nữ bệnh nhân tại phố Đình Ngang, cần xử lý nghiêm.
vì đã không tuân thủ quy định.
Để lấy đó giúp người dân có ý thức cao hơn, ông Nga nhấn mạnh.
Thưa quý vị, kể từ ngày 14 tháng 10, hàng loạt hoạt động ở Hà Nội như xe buýt, taxi chạy lại, bảo tàng, công viên mở cửa đón khách.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được mở lại, nhà hàng bán đồ ăn uống tại chỗ, công sở làm việc bình thường.
Thế nhưng dù mở cửa hàng loạt hoạt động và quay trở lại trạng thái bình thường mới.
Thì truy vết vẫn là công tác chống dịch COVID-19 quan trọng, không thể dừng lại trong thời gian tới.
Theo bác sĩ Trần Văn Phúc, việc mở cửa lại các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
và theo hướng dẫn phân loại cấp độ dịch của Bộ Y tế là hoàn toàn cần thiết.
Tuy nhiên, có những dịch vụ thực hiện cho không gian tương đối khép kín.
Như nhà hàng, quán ăn, hội họp, biểu diễn nghệ thuật, thể thao, hoàn toàn có thể có nguy cơ lây nhiễm.
Theo quy định mới, những nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50 chỗ ngồi.
Và phải đảm bảo khoảng cách hoặc có vách ngăn hay tấm chắn.
Về vấn đề này, theo bác sĩ Phúc có vẻ sẽ khó khăn trong việc kiểm soát, khống chế lượng khách.
Việc cần làm là quy định rõ khoảng cách giữa các bản với nhau là bao nhiêu mét.
Những người trong cùng một bàn thường là những người bạn, người một nhà, người trong cùng một cơ quan.
Khái niệm đó gọi là bong bóng Covid.
Tức là họ có những hoàn cảnh tương đương nhau, chung đặc điểm và tương đồng nguy cơ lây nhiễm.
Chúng ta nên kiểm soát sự giãn cách giữa các bản như vậy sẽ dễ hơn kiểm soát số lượng người.
Bác sĩ Phúc phân tích.
Cũng theo bác sĩ Phúc, một nguy cơ khác sau khi mở cửa đến từ việc di chuyển bằng các phương tiện giao thông công cộng.
Trên thực tế, việc tham gia hoạt động giao thông bằng phương tiện cá nhân vẫn là an toàn nhất.
Tuy nhiên, việc lưu thông bằng mỗi phương tiện đều có cách thức kiểm soát khác nhau.
Đối với xe liên tỉnh, tôi cho rằng chúng ta cần kiểm soát chặt chẽ hành khách đi trên xe.
Nắm được thông tin cá nhân và lịch trình.
Những chủ nhà xe phải có xét nghiệm định kỳ bởi đây là đối tượng tiếp xúc với nhiều người.
Dù có trở về trạng thái bình thường mới.
Thì việc quan trọng không bao giờ được dừng lại là truy vết.
Chúng ta càng làm tốt truy vết bao nhiêu.
Thì sẽ không hạn chế được dịch lây lan trong cộng đồng bấy nhiêu.
Bác sĩ Phúc khuyến cáo.
Đưa ra những phương án thích ứng an toàn với dịch bệnh sau khi mở cửa.
Bác sĩ Phúc cho rằng.
Chính phủ, Bộ Y tế cần có những quy tắc mới để người dân tuân theo.
Để tất cả được an toàn.
Các quy tắc cần phân chia cụ thể về sinh hoạt hàng ngày.
Hội họp, tham gia giao thông.
Trong trường học, công sở, biểu diễn nghệ thuật.
Việc ban hành từng quy tắc cụ thể bao nhiêu.
Sẽ giúp dịch được khống chế một cách thuận lợi bấy nhiêu.
Tôi đã tham khảo những bộ quy tắc của nước ngoài.
Và thấy rằng.
Chính bộ quy tắc đó là một phần quan trọng trong chiến lược chống dịch của họ.
Và họ triển khai ngay từ đầu dịch.
Mỗi công dân cần tuân thủ quy tắc đó.
Và coi đó là hành lang pháp lý cần tuân theo.
Bác sĩ Phúc nêu quan điểm.
Theo CDC Hà Nội,
ngày mười bảy tháng mười
Hà Nội ghi nhận 15 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đều đã được cách ly.
Hoàn Kiếm 6 ca.
Nam Từ Liêm 2 ca.
Hoàng Mai 2 ca.
Long Biên 2 ca.
Phú Xuyên 1 ca.
Mỹ Đức 1 ca.
Mê Linh 1 ca.
Các ca mắc mới phân bố tại 3 chùm ca bệnh.
Chùm liên quan Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức 9 ca.
Chùm về từ các vùng dịch có 5 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 1 ca.
Cụ thể, 9 ca bệnh thuộc chùm liên quan đến Bệnh viện Việt Đức gồm.
Chị NTH sinh năm 1978 tại An Thượng, thành phố Hải Dương.
Là bệnh nhân điều trị khoa thần kinh 2 Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang cách ly bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 17 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ hai là anh HXT, sinh năm 1942 tại Thái Sơn, Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Là bệnh nhân điều trị tại khoa gan mật Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang cách ly tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 17 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cũng cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ ba là anh TTPN, sinh năm 1966, trú tại Bình Mỹ, Bình Lục, Hà Nam.
Là người nhà chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang cách ly tập trung tại Chương Mỹ.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ tư là chị NTKM, sinh năm 1998, Hải Hưng, Hải Hậu, Nam Định.
Và bệnh nhân thứ năm là chị DTBH, sinh năm 1970, Cầu Tre, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Là người nhà chăm sóc bệnh nhân tại khoa phẫu thuật tiêu hóa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó cả hai được chuyển sang cách ly tập trung tại Chương Mỹ.
Ngày 16 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ 6 là chị BTH, sinh năm 1976, ở Đắc Sơn, Đô Lương, Nghệ An.
Là người nhà chăm sóc bệnh nhân tại khoa tim mạch lồng ngực, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đã được xét nghiệm nhiều lần âm tính, sau đó được chuyển sang cách ly tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ bảy là chị LTLH, sinh năm 1973 ở Bồ Đề, Long Biên.
Là người nhà chăm sóc bệnh nhân tại khoa phẫu thuật tiêu hóa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang cách ly tập trung tại Chương Mỹ.
Ngày 16 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ 8 là chị NTH, sinh năm 1989 ở Mễ Trì, Nam Từ Liêm.
Là người nhà chăm sóc bệnh nhân tại khoa chấn thương cột sống, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang cách ly tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 17 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ 9 là anh DHP, sinh năm 2000 ở Mễ Trì, Nam Từ Liêm.
Bệnh nhân là nhân viên bếp của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đã được chuyển cách ly tập trung.
Ngày 16 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
5 ca bệnh thuộc chùm từ các tỉnh có dịch gồm anh NQM, sinh năm 1995 ở Trần Phú, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là người từ thành phố Hồ Chí Minh về đến Hà Nội ngày 13 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ hai là anh KTA, sinh năm 1982 ở Mai Động, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là người từ Đồng Nai về Hà Nội ngày 13 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân thứ ba là anh NHQ, sinh năm 1992 ở Liên Mạc, Mê Linh.
Bệnh nhân là người từ Đồng Nai về Hà Nội ngày 13 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ tư là anh NVP, sinh năm 1993 ở Suy Xá, Mỹ Đức.
Bệnh nhân là người từ thành phố Hồ Chí Minh về đến Hà Nội ngày 13 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ năm là chị NTT, sinh năm 1979 ở Bạch Hạ, Phú Xuyên.
Bệnh nhân đi từ Bình Dương.
bệnh nhân đến hà nội ngày mười năm tháng mười
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là chị PKO, sinh năm 1993 ở Phúc Đồng, Long Biên.
Bệnh nhân là nhân viên y tế làm việc tại khu cách ly điều trị bệnh nhân dương tính của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Ngày 15 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận tổng số 4.106 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.606 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.500 ca.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, dù thành phố Hà Nội đã mở cửa trở lại hàng loạt các hoạt động.
Thế nhưng, nguy cơ về dịch COVID-19 vẫn luôn tiềm ẩn trong cộng đồng, nguy cơ bùng phát có thể đến bất cứ lúc nào.
Chính vì thế, ý thức tự giác, sự chủ động trong khai báo y tế của người dân lúc này là quan trọng hơn bao giờ hết.
Góp phần giữ vững thành quả chống dịch của chính quyền và người dân thủ đô.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.